Nhân dịp thăm chính thức Rumani, chiều ngày 14 tháng 4 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Cũng nhân ngày giỗ tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3, tại thủ đô Bucharest, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán và kiều bào Việt Nam tại Rumani.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng gửi tới các nhân viên cán bộ đại sứ quán và bà con kiều bào.
Lời thăm hỏi sức khỏe và những tình cảm ấm áp nhất từ quê nhà nhân dịp giỗ tổ mùng 10 tháng 3.
Thủ tướng đánh giá cao bà con người Việt tại Rumani, tuy chỉ có khoảng 500 người nhưng luôn đoàn kết, thương yêu, giúp đỡ lẫn nhau.
Trên tinh thần máu chảy ruột mềm, cùng chung nòi giống, cần cù chịu khó trong học tập, lao động, được chính quyền sở tại ghi nhận đánh giá cao.
Thủ tướng khẳng định người Việt Nam ở nước ngoài, trong đó có cộng đồng Việt Nam tại Romania, là bộ phận không tách rời.
Và là một nguồn lực của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Về nội dung chuyến thăm, Thủ tướng mong muốn bà con yên tâm tiếp tục tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Nỗ lực phấn đấu xây dựng cộng đồng và luôn hướng về quê hương, tham gia vào công cuộc xây dựng đất nước.